Đồng chí, thưa quý vị và các bạn, phát triển kinh tế xã hội theo hướng ổn định và bền vững, từng bước nâng cao và cải thiện cuộc sống của người dân vùng tái định cư thủy điện Bản Vẽ là một trong những nhiệm vụ được các cấp ủy chính quyền huyện.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nóng các cuộc tiếp xúc cử tri hay các kỳ họp Hội đồng Nhân dân các cấp. Di rời về Thanh Chương đã chục năm nay, nhưng cuộc sống của trên 2.000 hộ đồng bào khu tái định cư vẫn còn gặp nhiều khó khăn, với gần 90% hộ nghèo. Nhiều gia đình thuộc diện này hiện nay vẫn loay hoay sinh kế, nhưng do cách sản xuất lạc hậu cộng với tư tưởng ỷ lại nên chuyện đứt bữa vẫn thường xuyên xảy ra.
Đáng nói là có nhiều hộ vẫn trông chờ hoàn toàn vào sự hỗ trợ của nhà nước.
Về là kinh tế là sau là không có đất sản xuất, dư là họ là chia đất, mỗi nhà cũng chia được một ít, họ là trồng keo trồng sắn chi đó, sau là cũng là hết năm là không có đất bằng, đất dốc á, là mỗi năm là trồng được một vụ sắn là được 745 tấn chi đó, là về chi phí một năm cũng không đủ ạ.
Chuyển từ nơi khác xuống đây nhưng không yên tâm lại trở về nơi cũ.
Hiện tại chỉ có con trai là có đất, làm được nhà.
Vợ chồng tôi bỏ về khu vực lòng hồ, nay bán cả nếp nhà cũ đi, được phân đất cũng không có tiền làm nhà nữa.
Giờ vẫn chưa đủ ăn đâu, gia đình tôi không có ruộng, có được cấp một con bò.
Hiện nay đang cố.
Gắng nuôi con bò để sau này nó đẻ, bán bò đi lấy tiền mua gỗ dựng cái nhà mới.
Để giúp người dân tái định cư theo chương trình thủy điện Bản Vẽ ổn định cuộc sống.
Cấp ủy chính quyền huyện Thanh Chương đã giao các phòng chức năng phối hợp với phòng nông nghiệp.
Thực hiện nhiệm vụ chuyển giao, hướng dẫn nhân dân áp dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất và chăn nuôi.
Tuy nhiên, do tập quán phương thức canh tác chưa bắt kịp với phương thức sản xuất mới.
Điều kiện đất canh tác lúa nước không nhiều, nên những hộ dân này vẫn gặp nhiều khó khăn trong phát triển kinh tế.
Trước tình hình đó, huyện ủy Thanh Chương đã ra chủ trương phát triển cây chè ở khu tái định cư.
Cái vùng của tái định cư này là chủ yếu là vùng đồi núi và nó rất phù hợp cho cái cây chè công nghiệp phát triển.
Có thể nói Thanh Chương là một trong những huyện của tỉnh Nghệ An có diện tích chè lớn.
Và các cái dây chuyền sản xuất từ các hộ tư nhân, các dây chuyền chế biến lớn thì rất là nhiều.
Do vậy rằng là cái việc phát triển cây chè để đảm bảo đời sống cho bà con lâu dài là một việc cần thiết.
Thời gian đầu khi cây chè được đưa vào trồng, nhiều hộ dân phản đối bởi học cách trồng chè công nghiệp không dễ.
Cây chè sau 2 đến 3 năm mới bắt đầu cho thu hoạch.
Nếu bỏ sắn trồng chè, trong thời gian đó, đồng bào lấy đâu ra thu nhập để trang trải cuộc sống?
Nhiều hộ dân thiếu tin tưởng, dù được nhận hỗ trợ từ chương trình 135.
Nhưng vẫn làm lấy lệ nên không ít diện tích chưa được quan tâm chăm sóc đúng mức.
Bị chết hoặc phát triển không đều.
Nhưng cũng có nhiều hộ nhờ chăm chỉ, chăm bón đúng kỹ thuật nên cây chè phát triển tốt, đã đến tuổi thu hoạch.
Đây là vườn chè vừa được trồng mới của một hộ dân ở xã Ngọc Lâm, huyện Thanh Chương.
Vườn chè xanh tốt đang trong độ tuổi thu hoạch này là kết quả của các lớp học trồng chè công nghiệp.
Được trạm khuyến nông khuyến ngư huyện mở tại địa phương.
Nhờ có lớp học nghề này, nhiều hộ gia đình không những nắm được các kiến thức cơ bản về kỹ thuật trồng chè.
Mà còn tự thiết kế khu vườn của gia đình mình với mô hình vườn chuồng phù hợp với điều kiện của địa phương.
Nhờ đó đã có của ăn của để và trở thành tấm gương sáng cho nhiều người sản xuất noi theo.
Dân dư là tập trung vào cái trồng chè, vấn đề cái quan trọng.
Đó là cái mô hình lâu dài nhất, ổn định về cái kinh tế của gia đình.
Trồng chè hiện bây giờ là cũng trên là 200 héc rồi trồng chè.
Thực tế cho thấy xuất phát từ điều kiện đồng bào.
Về tái định cư trên vùng đất không màu mỡ, chủ yếu là đồi núi.
Nên việc phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo ở đây đang gặp nhiều khó khăn.
Qua 10 năm tái định cư và trồng thử nghiệm nhiều loại cây thì chỉ có cây chè công nghiệp là phù hợp.
Chính vì vậy mà huyện ủy, Ủy ban nhân dân huyện đã tham mưu và được Ủy ban nhân dân tỉnh.
Phê duyệt đề án trồng chè ở khu tái định cư với tổng diện tích trên 543 hecta.
Hiện nay đồng bào đã trồng được gần 200 hecta.
Để thực hiện thành công đề án này, Ủy ban nhân dân huyện Thanh Chương.
Đang tập trung chỉ đạo thực hiện tốt các nhiệm vụ đã đề ra.
Cây chè ở trên địa bàn ở đấy thì hắn vừa phù hợp với cái trình độ thâm canh.
Cũng như cái đất đai thổ nhưỡng ở đây.
Rồi là cái giá trị kinh tế cũng so với cây lúa nó cao hơn.
Rồi là cái phong tục tập quán của đồng bào họ quen sống ở trên rừng núi.
Cho nên khi về đấy là sản xuất chè nó cũng dễ hơn.
Thì hiện nay là huyện đang tập trung đẩy mạnh về vấn đề này.
Việc phát triển cây chè không những giúp người dân ổn định cuộc sống theo hướng bền vững.
Mà còn góp phần giúp huyện Thanh Chương thực hiện được mục tiêu nghị quyết.
Đại hội huyện Đảng bộ lần thứ 30 đề ra.
Là đến năm 2020, toàn huyện sẽ có 5.000 hecta chè công nghiệp.